Thời điểm cuối năm, các loại tội phạm như trộm, cướp giật đường phố thường hoạt động hết sức manh động và liều lĩnh, là nỗi lo sợ đối với người dân và du khách.
Để bảo đảm an toàn cho người dân đón Tết Kỷ Hợi, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai kế hoạch bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát hỗn hợp, gọi tắt là tổ công tác.
Tổ công tác 363 được hình thành từ lực lượng của ba đơn vị gồm cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động và cảnh sát giao thông, được triển khai theo hai cấp, thành phố và quận, huyện.
Tổ này sẽ thường xuyên tuần tra kiểm soát cơ động, kết hợp kiểm soát chốt chặn, tuần tra tại các tuyến, khu vực trọng điểm, phức tạp về an ninh trật tự, những địa điểm tham quan du lịch, mua sắm, nơi tập trung nhiều người, đặc biệt là khách du lịch nước ngoài thường lui tới, làm việc.
Đảng ủy, ban giám đốc công an phố rồi quận ủy.
Công an quận đều có phải có cái chủ động trong cái kế hoạch này hàng năm.
Các lực lượng phải chuẩn bị sẵn sàng chiến đấu, có kế hoạch là tuyên truyền đầu tiên rồi, bố trí người dân các cái âm mưu phương thức thủ đoạn là trộm trong các ngày cao điểm.
Lực lượng giao thông phải tăng cường tuần tra giao thông để phòng ngừa những tai nạn giao thông trong cao điểm Tết.
Đó là cái việc mà người dân tham gia ý thức trong ngày Tết.
Tổ công tác 363 sẽ tập trung kiểm tra những đối tượng nghi vấn hoạt động phạm tội, tàng trữ vũ khí, hung khí, công cụ, phương tiện để chuẩn bị gây án hoặc cất giấu tài sản vật chứng sau khi gây án.
Thanh thiếu niên sử dụng phân khối lớn vi phạm trật tự an toàn giao thông, đối tượng sử dụng xe thay đổi cấu thành, chủng loại, sử dụng biển số giả, các đối tượng tụ tập chạy xe gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép.

Tra liên kiểm hỗn hợp với tổng quân số huy động mỗi ngày 252 người, chưa kể các tổ tuần tra của công an các quận, huyện sẽ tạo thế trận tuần tra kiểm soát đa dạng trên toàn địa bàn thành phố nhằm nâng cao hiệu quả phòng ngừa vi phạm pháp luật và tội phạm trên địa bàn thành phố trong thời gian tới.